hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hướng Sơn La Hà Nội, khi đi đến khu vực km 22 xã Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình thì bất ngờ xảy ra va chạm với xe chở dầu của quân đội. Vụ va chạm xảy ra đã khiến 6 người trên chiếc xe chở phạm của công an bị thương vong, trong đó có một người tử vong. Ngay sau vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã khẩn trương có mặt tại hiện trường để đưa nạn nhân bị thương đi cấp cứu. Hiện nguyên nhân.